Sau khi chính phủ ban hành nghị quyết 128 thay thế cho các chỉ thị 15, 16 và 19.
Bộ Y tế cũng có hướng dẫn tạm thời nhằm phân loại cấp độ dịch để hiện thực hóa nghị quyết này.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh thuộc vùng cam, tức là cấp độ 3 ở vùng có nguy cơ cao.
Theo hướng dẫn tạm thời của Bộ Y tế về phân loại cấp độ dịch bệnh.
Có ba tiêu chí bắt buộc là số ca mắc mới trên 100.000 dân trên một tuần.
Không bao gồm ca nhập cảnh, ca mắc trong cơ sở cách ly tập trung.
Tỷ lệ người ở độ tuổi tiêm chủng được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Tỉnh thành phố có kế hoạch thu dung điều trị và đảm bảo số giường hồi sức cấp cứu.
Trong đó hai tiêu chí phân loại quan trọng là tỷ lệ mắc và tiêm vaccine.
Dựa theo tiêu chí số ca mắc, thành phố đang nằm ở vùng đỏ cấp 4 mức nguy cơ rất cao.
Với số ca mắc trung bình khoảng 10 ca mỗi tuần.
Rất cao so với tiêu chí 150 ca mỗi tuần của Bộ Y tế.
tuy nhiên nhờ tiêu chí tiêm chủng đạt chín mươi tám một trăm linh mỗi một
Giúp thành phố Hồ Chí Minh được xếp vào vùng nguy cơ cao, tức vùng cam.
Ngoài ra, số ca mắc mới của thành phố cũng đang giảm dần.
Cụ thể ngày 14 tháng 10, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 909 trường hợp nhiễm mới tại thành phố Hồ Chí Minh.
so với một một trăm sáu mươi hai ca vào ngày mười ba tháng mười
62 ca vào ngày 13 tháng 10.